Mới đây trên địa bàn thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã xảy ra một vụ nổ súng khiến ba người bị trọng thương.
Nguyên nhân được cho là do mâu thuẫn giữa các đối tượng khai thác cát trái phép với người dân tại đây.
Các đối tượng trên tàu khai thác cát trái phép đã dùng súng bắn vào nhóm người này.
Các cơ quan chức năng đang xử lý vụ việc ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Đã nhiều ngày trôi qua, nhưng ông Nguyễn Văn Đô, nhân chứng chứng kiến vụ việc vẫn chưa hết bàng hoàng sợ hãi.
Vào tối 22 tháng 6 vừa qua, khi đang ở trên bờ, ông nghe thấy một tiếng nổ lớn phát ra từ phía sông.
Ngay sau đó, một thuyền nhỏ đưa một số thanh niên bị thương khá nặng cập bờ ngay sát nơi ông ở. Tối hôm ấy là tầm khoảng độ mình cứ áng là 8-9 giờ đi, cũng gió thì nghe là quăng phát chết rồi. Thương mấy thì coi là đấy, một anh thì ở tay này, thì của anh thì đầu gối, dưới ở ngay bọc cái đầu gối của các anh ở đây.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, khu vực xảy ra vụ nổ súng thuộc địa bàn phường Cổ Thành, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Các nạn nhân cho biết khu vực này hiện đang được nuôi một số lồng cá.
Thời gian trước, việc nuôi trồng rất thuận tiện, nhưng gần đây cá thường bị chết, nguyên nhân được cho là do nước đục từ hoạt động khai thác cát trái phép.
Được biết, khu vực bãi sông này được nạn nhân thuê lại của một người dân địa phương.
Vào tối xảy ra sự việc.
Phát hiện thấy chiếc tàu đang khai thác cát trái phép gần khu vực lồng cá.
Ba nạn nhân đã đi thuyền ra để ý kiến với chủ phương tiện khai thác cát.
Sau đó, các nạn nhân đã bị các đối tượng dùng súng tự chế bắn đạn hoa cải, gây thương tích khá nghiêm trọng, phải đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Em chạy ra lồng cá thì đuổi cái tàu hút cát bắn em một phát.
Thì không trúng ai cả, em sợ quá.
Thì em quay thuyền em chạy.
Thì em chạy một đoạn thì họ có súng hình tròn.
Thì để lấy cái xuồng con đuổi bọn em.
Chỉ đuổi gần đến đít bọn em thì họ nổ một cái nữa.
Thì bọn em trúng đạn thì em trúng tay phải này.
Thì em cố chạy thuyền vào bờ nhưng mà họ không cho chạy.
Thì họ cứ đuổi theo đít bọn em thì chặn đầu bọn em.
Thì bọn em sợ quá thì em cứ tăng ga em chạy vào bờ.
Thì chạy gần vào bờ thì họ nổ một cái nữa.
nhưng mà em không biết là có trúng ai em không biết
Nhưng mà em bị đau quá, em sợ quá là em không biết có trúng ai không.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương cho biết.
Về tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Thái Bình ở địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố Chí Linh cho biết hiện đã cơ bản được khắc phục.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn điểm nóng được chính quyền luôn quan tâm.
Và trên địa bàn không một đơn vị nào được cấp phép khai thác cát trên tuyến sông này.
Hoạt động cách đây khoảng tầm 1 năm 2 năm rồi anh ạ.
Dạ, lúc đây là có thường xuyên ạ.
Tàu hút cát làm việc có thường xuyên mà thường thường là làm 5 5 5.
Con thuyền đấy thì làm hoạt động từ lúc 9 giờ tối, 21 giờ tối đến 5 giờ sáng. Phải chi gì trời, khoảng 40-50 mét, 40-50 mét nước, khai thác nó sâu đi. Thế là Nó khai thác được thì sông mình nó sâu như cái giếng. Không khai thác được hay khai thác được?
Dư luận nhân dân địa phương rất bức xúc và yêu cầu xử lý nghiêm.
Vì hành vi của các đối tượng gây ra vụ việc là nghiêm trọng, manh động, liều lĩnh.
Được biết, công an tp Chí Linh đang phối hợp với phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương điều tra làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này.